Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình cho biết là đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Văn Mạnh, trú tại thị trấn Quỳnh Côi, huyện Quỳnh Phụ để điều tra về tội giết người.
Trước đó ngày 21 tháng 1, tại quán bánh mì Quỳnh Anh ở tổ 5 thị trấn Quỳnh Côi, giữa Nguyễn Văn Mạnh và vợ xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc bực tức vợ, Mạnh dùng dao gây thương tích cho hai con nhỏ là Nguyễn Minh Khang sinh năm 2017 và Nguyễn Quỳnh Anh sinh năm 2018.
Làm hai cháu bị thương nhẹ vùng cổ. Khi bị mọi người can ngăn, Mạnh cầm dao tự làm thương mình.
Cả ba bố con được mọi người đưa đi bệnh viện cấp cứu, hiện sức khỏe của ba người ổn định, không nguy hiểm đến tính mạng.
Ngay sau đó, Công an tỉnh Thái Bình chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Phụ giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Mạnh để điều tra.